Bà Martin Paivin, Quốc vụ Khanh phụ trách thương mại, thủ công, tiêu dùng và kinh tế đoàn kết xã hội.
Và ông Philippe Varon, đặc sứ chuyên trách các vấn đề quan hệ kinh tế của Pháp.
Đã có buổi chia sẻ về kinh nghiệm khởi nghiệp với các doanh nghiệp Việt Nam.
Việt Nam là đất nước được đánh giá có tốc độ phát triển nhanh, năng động trong khu vực.
Kinh tế tư nhân được đánh giá là một trong những thành phần kinh tế quan trọng của đất nước.
Hoạt động khởi nghiệp là điểm nhấn của kinh tế tư nhân và được quan tâm khuyến khích hơn bao giờ hết.
Với hơn 300 doanh nghiệp Pháp đang cộng tác và làm việc với các doanh nghiệp tại Việt Nam.
Đang tạo nên một sự sôi động và cảm hứng khởi nghiệp đối với các bạn trẻ Việt Nam.
Ông Philippe Varin, đặc sứ chuyên trách các vấn đề quan hệ kinh tế của Pháp với các nước Đông Nam Á ASEAN.
Là một trong những nhân vật có ảnh hưởng trong giới doanh nhân Pháp.
Đã có những đánh giá khách quan và đầy lạc quan về phong trào start up ở Việt Nam.
Tôi đánh giá cao về sự năng động của các doanh nghiệp trẻ, đặc biệt là các doanh nghiệp địa phương của Việt Nam.
Dịch vụ là lĩnh vực Việt Nam đang ưu tiên nhiều nên các công ty start up chủ yếu tập trung trong lĩnh vực dịch vụ.
Đây cũng là lĩnh vực mà các doanh nghiệp Pháp rất quan tâm, nên nếu có nhu cầu thì các công ty start up của Việt Nam.
Có thể thông qua Đại sứ quán Pháp để kết nối với các doanh nghiệp Pháp.
Trên thực tế, tinh thần start up ở Việt Nam mới chỉ được khuyến khích trong vài năm trở lại đây.
Nhưng các doanh nghiệp trẻ vẫn còn rụt rè trong hành động vì sợ thất bại.
Chia sẻ về vấn đề này, nhà công nghiệp Philippe Varin khuyến khích các bạn trẻ Việt Nam.
Nếu không gặp thất bại thì tôi đã không tồn tại được trong suốt hơn 50 năm qua.
Tôi đã gặp rất nhiều khó khăn về cơ chế để rồi phải chuyển hoạt động kinh doanh từ lĩnh vực này sang lĩnh vực khác.
Tỷ lệ khởi nghiệp thành công và thất bại là 50%.
Nhưng quan trọng nhất là chúng ta rút ra được bài học gì từ những thất bại này.
Hiện diện trong buổi giao lưu, bà Martin Pangvin, Quốc vụ Khanh phụ trách thương mại thủ công.
Tiêu dùng và kinh tế xã hội và đoàn kết.
Đã hé mở những cơ hội mới, tạo thêm điều kiện và môi trường cho những bạn trẻ đang tìm kiếm cơ hội để khởi nghiệp ở Việt Nam.
Một số doanh nghiệp như đường sắt đô thị, thương mại điện tử đang sẵn sàng ký kết với các doanh nghiệp Việt Nam.
Các công ty tập đoàn lớn đều sẵn sàng hỗ trợ các bạn.
Cần bật mí thêm rằng những nhãn hàng lớn như Airbus đang mở rộng các công ty con như bảo trì, dịch vụ để phục vụ sự phát triển của hãng hàng không.
Buổi chia sẻ thân mật và thẳng thắn giữa đại diện đại sứ quán và doanh nghiệp Pháp với các doanh nghiệp Việt Nam về khởi nghiệp.
Đã phần nào giúp các bạn trẻ thêm quyết tâm với quyết định khởi nghiệp của mình.
Và mở ra một sự hợp tác mới, góp phần giúp các doanh nghiệp Việt Nam phát triển.